Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Vào ngày 30 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và 15 bị can liên quan tới vụ án sai phạm trong đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó 4 bị can đang bỏ trốn gồm 1. Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Trương Thị Xuân Loan, trưởng ban quản lý dự án 3, công ty AIC.
Nguyễn Thị Tích, Tổng giám đốc công ty Mofa.
Cả bốn bị can đều đang bị truy nã theo các quyết định truy nã và tiếp tục bị truy tố về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bộ Công an tiếp tục kêu gọi 4 bị can nêu trên và các bị can, bị án khác trong vụ án AIC đang lẩn trốn đến cơ quan công an hoặc Viện Kiểm sát Nhân dân nơi gần nhất.
Hoặc cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài để đầu thú, hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định tại Điều 60 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015.
Nếu tiếp tục bỏ trốn cơ quan tiến hành tố tụng, coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa và bị truy tố xét xử theo quy định của pháp luật.
Số điện thoại liên hệ.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm năm mươi bốn hoặc chín mươi một sáu trăm bảy mươi bảy bảy nghìn bảy trăm sáu mươi bảy
091 677 7767. Nguyễn Hùng Cường, chú tại tỉnh Bến Tre đã ra tay sát hại người đàn ông chạy xe ôm để cướp tài sản. Đối tượng đã bị bắt giữ và hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, để thực hiện hành vi giết người cướp tài sản, Cường thuê ông Liêm chở từ chợ Thường Thức.
Một đến thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Trên đường đi, khi lái xe chở Cường đến khu vực vườn mít thuộc ấp Long Hưng, xã Ô Long Vĩ, Cường đã dùng thanh sắt mang theo đánh nạn nhân tử vong, sau đó cướp một điện thoại di động, một nhẫn vàng và tiền mặt.
Cường đem xác ông Liêm giấu xuống mương nước gần đó. Vào ngày 5 tháng 1 năm 2023, Cường bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hùng Cường tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Cường là tử hình, đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường số tiền 55 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên án đối với 13 bị cáo trong vụ việc gây rối trật tự công cộng xảy ra vào cuối năm 2022.
Theo cáo trạng vào tối ngày 29 tháng 12 năm 2022, hai nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn đã dùng hung khí để hỗn chiến. Huỳnh Thiên Hưng bị đâm hai nhát vào lưng và hông dẫn đến tử vong. Sau khi gây án, Nguyễn Tấn Đạt đã đến công an đầu thú. Các đối tượng còn lại trong hai nhóm cũng lần lượt bị lực lượng công an bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 16 năm tù đối với Nguyễn Tấn Đạt về tội giết người, 12 bị cáo khác có mức án từ 1 đến 3 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Ngoài lĩnh mức án 16 năm tù về tội giết người, bị cáo Đạt còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền hơn 250 triệu đồng.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, mâu thuẫn phát sinh trong chuyện góp vốn làm ăn, một nhóm đối tượng đã cưỡng ép người và hành hung.
Sau khi vụ việc bị clip phát tán trên mạng xã hội, Công an thành phố Đà Lạt đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, qua đó củng cố hồ sơ khởi tố 4 đối tượng có liên quan.
Nguyên nhân của vụ việc được xác định là việc giải quyết tranh chấp dân sự đã dẫn đến các vi phạm pháp luật.
Đây là những hình ảnh vụ việc được chính người trong nhóm hành hung quay lại rồi đăng lên mạng xã hội.
Còn đây là một đoạn clip được chính đối tượng tham gia đăng lên story khoe như một chiến tích.
Khi bị triệu tập làm việc tại cơ quan công an, những người liên quan trong vụ việc, đặc biệt là những người hành hung nạn nhân lại đều tỏ ra hối hận về những hành vi của mình.
Nhà thờ con gà đợi mấy chị xong tới hết, xong bắt đầu đi xuống nhà bạn Hà. Xong rồi mấy chị lại lôi bạn Hà đi xuống Xuân An.
Xuống Xuân An thấy nhiều người quá hay sao, rồi lại vòng đi xuống dưới Hồ Tuyền Lâm, thấy đi xuống rồi bắt đầu nói chuyện gì á, tại vì em đứng xa, lúc đó em đứng xa, nói chuyện gì xong bắt đầu mấy chị cởi mũ bảo hiểm với cởi khẩu trang ra.
Đánh. Tụi em nhận xe, em nhận xe bên đường, em đứng ở bên đường em xem. Xong rồi có một đám bạn con trai xuống là bạn Lương rồi mấy bạn nữa xuống quay phim, xong rồi bắt đầu mấy bạn nữ bay vào đánh nhau.
Sau khi clip hành hung nạn nhân bị phát tán lên mạng xã hội, nhiều người dân tại tỉnh Lâm Đồng rất bức xúc trước hành vi của các đối tượng.
Em dùng tay với chân đánh vào người của Ngọc.
Bởi vì Ngọc có thách thức tụi em là kiếm Ngọc.
Khẩn trương vào cuộc điều tra, công an thành phố Đà Lạt đã xác định 9 người có liên quan trong vụ việc, tiến hành triệu tập làm rõ.
Nguyên nhân vụ việc được xác định nạn nhân và Huỳnh Phương Bích Nguyệt ngụ tại phường 7 thành phố Đà Lạt.
Cùng góp tiền chơi tiền ảo trên mạng internet.
Sau đó bị thua hết số tiền này.
Nghi ngờ bị lừa, Nguyệt yêu cầu nạn nhân trả lại tiền, sau đó cả hai phát sinh mâu thuẫn.
Vào ngày 27 tháng 8, sau khi hẹn gặp nhau để nói chuyện, Nguyệt rủ thêm 7 người đi cùng.
Khi cả nhóm đến đường Trần Phú, phường 3, thành phố Đà Lạt thì gặp nạn nhân.
Nhóm này đã ép nạn nhân lên xe để đi xuống Hồ Tuyền Lâm.
Tại đây cô gái bị 4 đối tượng hành hung gây thương tích.
Do em với chị Hà góp tiền lại chơi chung Bitcoin nhưng mà Bitcoin bị thua, thì tại vì.
Tại vì chị Hà đưa tiền cho bạn của chị Hà, em không có tin tưởng được.
Thì em mới kêu là đưa tiền để đưa, em mới lấy lại, em mới đòi tiền lại 5 triệu.
Thì lúc mà mẹ chị Hà lên giải quyết thì mẹ chị Hà đưa cho em là 30% là 2,5 triệu.
Là 30% là có 1,5 triệu thôi, nhưng mà mẹ chị Hà thương em là đưa em thêm 1 triệu nữa là 2,5 triệu.
Còn 2,5 triệu còn lại là em có hẹn chị Hà ra để hỏi.
Xong em mới kêu là qua bên chỗ nhà thờ con gà đi, tại chị Hà đang đứng đó.
Xong rồi mấy chị mới tới đó, xong mấy chị bắt mấy chị Hà đi xuống Lasacom ạ.
Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 4 đối tượng.
Trần Ngọc Minh Anh, Lê Ngọc Phương Dung, Nguyễn Nguyệt Phương Nhi và Bùi Thu Ngân.
Cùng chú tại thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Điều đáng suy ngẫm là những đối tượng trên đều có độ tuổi còn rất trẻ và không hề quen biết với nạn nhân.
Chỉ vì một phút bốc đồng mà gây ra vụ việc nghiêm trọng. Đây là bài học đắt giá.
Cho những ai có hành vi côn đồ để giải quyết các mâu thuẫn xã hội, đặc biệt là trong giao dịch dân sự.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa phát hiện hai đường dây chuyên mua bán dữ liệu cá nhân, sim giác, tạo và mua bán tài khoản ngân hàng số lượng lớn.
Hai đường dây này do Nguyễn Văn Hiếu và Phan Văn Luân cùng chú Thừa Thiên Huế cầm đầu.
Thủ đoạn của hai nhóm này là thuê căn hộ trung cư, trang bị các thiết bị máy móc.
Rồi thuê người thực hiện.
Khoản ngân hàng trực tuyến trên internet nhằm thu lợi bất chính. Cụ thể, Hiếu đã mua khoảng 10.000 bộ hồ sơ thông tin cá nhân và hơn 7.300 thẻ SIM kích hoạt sẵn. Hiếu thuê 6 đối tượng mở tài khoản trực tuyến của ngân hàng.
Và ví điện tử các loại. Đến khi bị cơ quan công an phát hiện, nhóm của Hiếu đã đăng ký được khoảng 20.000 tài khoản ngân hàng và ví điện tử để bán cho các đối tượng. Cùng với thủ đoạn tương tự, nhóm của Luân gồm 5 đối tượng đã mua khoảng 8.000 bộ hồ sơ thông tin cá nhân, 4.000 thẻ SIM kích hoạt sẵn và đăng ký được khoảng 13.000 tài khoản ngân hàng cùng các ví điện tử. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu đã quyết định tạm giữ đối với Phan Văn Luân và Nguyễn Văn Hiếu, tiếp tục phối hợp.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận liên triều đã quyết định tạm giữ đối với phan văn luân

điều tra mở rộng vụ án